Thông qua các màn biểu diễn dối nghệ thuật để nâng cao nhận thức cho học sinh về khuyết tật.
Đó là chủ đề của chương trình rất có ý nghĩa vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Thu hút hàng trăm học sinh khuyết tật và không khuyết tật tham gia.
Chương trình nhằm giúp cho các học sinh, giáo viên, cha mẹ và cộng đồng nhìn nhận rõ hơn.
Về khả năng của học sinh khuyết tật nói riêng và của người khuyết tật nói chung.
Đồng thời giúp các em làm quen với một loại hình nghệ thuật truyền thống lâu đời của dân tộc.
Từ sáng sớm, các em học sinh của trường chuyên biệt Bình Minh huyện Đông Anh.
Và trường tiểu học Thanh Trì, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã tập trung đông đủ.
Ngày hôm nay, các em đang háo hức đón xem những nghệ sĩ nhí đặc biệt.
Thể hiện chương trình biểu diễn rối nghệ thuật do các bạn học sinh khuyết tật biểu diễn.
Đây là một hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình cải thiện môi trường giáo dục.
Cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội do Trung tâm Tư vấn và Hỗ trợ.
Hòa nhập người khuyết tật ICC phối hợp cùng tổ chức Angels Heaven tổ chức. Thực sự là đối với trẻ khuyết tật hòa nhập ấy, thì hiện nay là xã hội cũng như là toàn bộ nhà trường cũng đã có những cái chính sách mà đãi ngộ với các em và để cho các em được cùng hòa nhập với cộng đồng. Thì chúng tôi rằng là ngoài cái việc mà giáo dục hòa nhập ra, chúng tôi còn muốn tạo những các cái sân chơi bổ ích cho các em và nâng cao cái hiểu biết cho các em.
Hôm nay là nhà trường cũng tổ chức một cái tiết mục mà múa rối dành cho học sinh khuyết tật hòa nhập. Cái hoạt động mà cho học sinh tham gia cái chương trình rối tay nghệ thuật là một cái chương trình thực sự là ý nghĩa và tạo cho các con một cái cơ hội và một cái sân chơi mới để các con có cơ hội được tiếp cận với một môn nghệ thuật mới. Môn nghệ thuật rối tay này đã phát huy được cái khả năng của các con, đặc biệt là các con học sinh khiếm thính, các con không thể hiện bằng ngôn ngữ lời nói nhưng mà bằng những cái hành động.
Từ những con rối tay rất là đáng yêu như vậy thì các con đã phát huy được khả năng của mình.
Và các con rất là thấy hứng khởi tham gia các hoạt động.
Múa rối của Việt Nam được biết đến là một loại hình nghệ thuật độc đáo có giá trị tinh thần cao.
Đồng thời cũng là một trong những loại hình sân khấu giải trí hấp dẫn.
Trong đời sống văn hóa tinh thần của người dân Việt Nam.
Chính vì vậy, việc mang một loại hình nghệ thuật dân gian truyền thống của dân tộc.
Đến với các em học sinh khuyết tật không chỉ giúp tạo ra một môi trường hòa nhập cho các em.
Mà còn góp phần giúp cộng đồng người khuyết tật Việt Nam tham gia vào các hoạt động duy trì.
và bảo tồn những nét văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Khuyết tật thì cái hình thức múa rối vào với các em.
Thì đôi khi các em bước đầu thì cũng rất là khó khăn.
Nhưng qua về cái giảng dạy về cái tạo hình con rối, về cái tiếp cận về múa rối như thế nào.
Về múa rối thì các em thấy là tiếp cận một cách cũng.
Cũng có.

Cái quan trọng nhất là đã gây được cho các em một cái niềm đam mê.
Nước ta hiện có khoảng 1,5 triệu trẻ em khuyết tật.
Bên cạnh việc xây dựng môi trường học tập hòa nhập cho các em.
Có thể nói các hoạt động nâng cao nhận thức cho học sinh về khuyết tật.
Thông qua các loại hình nghệ thuật cũng là một trong những hướng đi thiết thực và ý nghĩa.
Nhằm giúp học sinh khuyết tật Việt Nam thực sự có được một môi trường hòa nhập đúng nghĩa.
Hôm nay chúng ta sẽ sang các tiết mục của các cháu.